Với kênh YouTube của Báo Sức Khỏe và Đời Sống. Chúng tôi liên tục cập nhật các ca mắc COVID-19 mới cũng như diễn biến của dịch bệnh hàng ngày. Hãy đăng ký theo dõi kênh của chúng tôi để nhận thông tin COVID-19 cập nhật mới nhất.
Hãy chia sẻ trạng thái của bạn ở phần bình luận, chúng tôi sẽ hỗ trợ bạn.
Sau đây là một số thông tin mới cập nhật. Thành phố Hồ Chí Minh dự kiến tiêm cho 780.000 trẻ, ưu tiên tiêm trước cho trẻ từ 16 đến 17 tuổi theo tiến độ cung ứng vaccine, tình hình dịch tại địa phương. Lãnh đạo Sở Lao động Thương binh và Xã hội Thành phố Hồ Chí Minh và Trung tâm Dịch vụ Việc làm.

và áp dụng các biện pháp y tế phù hợp
các nhà hàng quán ăn karaoke ở vùng cấp độ một hai và ba tại bình dương
khi hoạt động tại chỗ phải đảm bảo năm k triển khai các biện pháp phòng dịch
Văn bản hỏa tốc được tỉnh thực hiện dựa trên căn cứ nghị quyết 128 của Chính phủ.
Theo đó, tỉnh triển khai 5 giải pháp để thích ứng an toàn, kiểm soát hiệu quả dịch bệnh.
Theo từng cấp độ dịch. Cấp 1, nguy cơ thấp, cấp 2, nguy cơ trung bình.
Cấp 3 nguy cơ cao và cấp 4 là nguy cơ rất cao.
Theo đánh giá cấp độ dịch của Sở Y tế Bình Dương, đến ngày 21 tháng 10.
Tỉnh Bình Dương thuộc cấp độ 2, hiện Bình Dương không còn xã phường nào thuộc nguy cơ cấp độ 4.
Tỉnh Bình Dương quyết định cho phép nhà hàng, quán ăn ở các vùng cấp độ 1, 2 và 3.
Được hoạt động bán tại chỗ. Tất cả các vùng khi mở bán đều phải đảm bảo 5K.
Triển khai các biện pháp phòng dịch như hạn chế số lượng người mua bán cùng một thời điểm.
Quét mã QR, tiêm vaccine, xét nghiệm, hoạt động bán hàng rong.
Vé số dạo ở vùng cấp độ 1 được hoạt động bình thường.
Ở vùng cấp độ 2, người bán hàng rong phải thực hiện đăng ký và quét mã QR tại điểm bán hàng.
Người bán vé số dạo phải có mã QR riêng, thực hiện quét mã QR trong quá trình đến và đi.
Vùng cấp độ 3 và 4 ngừng hoạt động.
Trung tâm thương mại, siêu thị, cửa hàng tiện lợi, chợ đầu mối ở vùng cấp độ 1, 2, 3 được hoạt động bình thường.
Vũ trường, karaoke, quán bar, quán game, làm tóc ở vùng cấp độ 1, 2, 3 đủ hoạt động.
Với điều kiện thực hiện đúng, đủ các yêu cầu, biện pháp về an toàn phòng chống dịch theo quy định.
Cấp 1 được hoạt động 60% công suất, cấp 2 được hoạt động 50% công suất, cấp 3 hoạt động 30% công suất.
Khách ngoại tỉnh tham gia hoạt động này yêu cầu giấy tiêm vaccine, giấy xét nghiệm âm tính trong 7 ngày.
Tỉnh An Giang sẽ áp dụng tạm thời các biện pháp hành chính ở cấp độ 2.
Theo nghị quyết 128 của Chính phủ về việc ban hành quy định tạm thời.
Thích ứng an toàn, linh hoạt, kiểm soát hiệu quả dịch covid mười chín.
Đáng chú ý, vũ trường, karaoke, quán bar, quán game, làm tóc ở vùng cấp độ 1, 2 và 3.
Được hoạt động với điều kiện thực hiện đúng, đủ các yêu cầu, biện pháp về an toàn phòng chống dịch theo quy định.
Ủy ban nhân dân tỉnh An Giang cho biết vừa ban hành quyết định về áp dụng tạm thời.
Các biện pháp hành chính trong phòng chống dịch COVID-19 theo nghị quyết 128 của Chính phủ.
Về việc ban hành quy định tạm thời, thích ứng an toàn, linh hoạt.
Kiểm soát hiệu quả dịch COVID-19.
Theo đó, trên địa bàn An Giang sẽ áp dụng các biện pháp hành chính ở cấp độ 2, nguy cơ trung bình.
Cụ thể, các hoạt động tập trung trong nhà, ngoài trời được phép hoạt động nhưng không quá 30 người.
Trên một hoạt động trong cùng một thời điểm và người tham gia phải tiêm ít nhất một liều vaccine.
Phòng covid 19 sau 14 ngày hoặc đã khỏi bệnh covid 19 không quá 6 tháng.
Riêng đối với người từ 65 tuổi trở lên phải tiêm đủ 2 liều vaccine sau 14 ngày.
Các cơ sở kinh doanh ăn uống chỉ phục vụ 70% công suất quán, nhưng không được phục vụ thức uống có cồn.
Các loại hình chợ, siêu thị, trung tâm thương mại, cơ sở sản xuất, kinh doanh, xí nghiệp được hoạt động bình thường.
Tuy nhiên, đội ngũ shipper, nhân viên, chủ cơ sở phải được tiêm một liều vaccine ít nhất sau 14 ngày.
Hoặc đã khỏi bệnh COVID-19 không quá 6 tháng, hoặc có xét nghiệm âm tính với SARS-CoV-2.
Có giá trị trong vòng 72 giờ, tính từ thời điểm xét nghiệm.
Khách sạn, nhà nghỉ, tham quan du lịch, biểu diễn văn hóa nghệ thuật, thể dục thể thao.
Rạp chiếu phim được phép hoạt động nhưng phải hạn chế.
Còn các giải đấu thể thao, sự kiện có tập trung đông người tại nơi công cộng, sân vận động.
Các dịch vụ có nguy cơ lây nhiễm cao như cơ sở làm đẹp, trừ dịch vụ cắt tóc.
Khu vui chơi, giải trí, quán bar, karaoke, game, massage, phố đi bộ, chợ đêm sẽ tiếp tục tạm dừng.
Về lĩnh vực giáo dục, Sở Y tế và Đào tạo sẽ tổ chức thực hiện kế hoạch.
Được Ủy ban nhân dân tỉnh phê duyệt ở cấp độ 2.
Các cơ sở giáo dục nghề nghiệp và các cơ sở giáo dục khác được phép tổ chức học trực tiếp.
Viên và học viên phải được tiêm vaccine phòng COVID-19 ít nhất một mũi sau 14 ngày hoặc đã khỏi bệnh COVID-19 không quá 6 tháng và phải tuân thủ 5K. Những việc hành khách cần làm trước, trong và sau chuyến bay trong giai đoạn hàng không.
đang khởi phục mạng bay và tăng tần suất chuyến bay thương mại nội địa.
Khi thực hiện chuyến bay, hành khách cần lưu ý chuẩn bị đầy đủ, chính xác các giấy tờ theo quy định.
Tránh tình trạng khi đến sân bay phải khai lại, khai bổ sung, kéo dài thời gian làm thủ tục.
Nguy cơ chậm chuyến, ùn tắc cục bộ tại nhà ga.
Trước khi thực hiện chuyến bay, hành khách cần chuẩn bị giấy tờ tùy thân.
Theo quy định, chuẩn bị giấy chứng nhận tiêm chủng, giấy chứng nhận khỏi covid mười chín.
Hoặc kết quả xét nghiệm SARS-CoV-2 còn hiệu lực, in và điền đầy đủ thông tin.
Chính xác trên bản cam kết phòng chống dịch COVID-19 theo mẫu quy định.
Khai báo y tế trên ứng dụng BC Covid, đo thân nhiệt trước khi khởi hành.
Hành khách không được tham gia chuyến bay khi có các triệu chứng như ho, sốt, khó thở.
Đau mỏi cơ, đau rát họng, mất vị giác.
Làm thủ tục check-in online hoặc sử dụng hệ thống kiosk check-in tại nhà ga để hạn chế tiếp xúc.
Sau khi thực hiện chuyến bay. Trong quá trình di chuyển từ cảng hàng không về nơi cư trú.
Lưu trú, hành khách phải luôn thực hiện 5K, sử dụng ứng dụng BC Covid.
Hạn chế dừng và không tiếp xúc với nơi đông người.
Chủ động thông báo với chính quyền địa phương nơi cư trú, lưu trú.
Tự theo dõi sức khỏe và thực hiện theo quy định cụ thể của từng địa phương.
Về các biện pháp phòng chống dịch COVID-19 kể từ ngày về địa phương.
Trường hợp có dấu hiệu bất thường về sức khỏe như ho, sốt, khó thở, đau rát họng, mất vị giác.
Thì thông báo ngay cho cơ quan y tế để theo dõi và triển khai quy định xử lý dịch bệnh theo quy định.
Đã có 83 người lao động làm việc tại 86 nhà máy trong các khu công nghiệp, khu chế xuất.
Doanh nghiệp trên cả nước được hưởng lợi từ chương trình phúc lợi.
Do công ty cổ phần hỗ trợ dịch vụ thanh toán Việt Phú đồng hành với tổ chức.
Qua 3 tháng thực hiện đã có 83.000 người lao động làm việc tại 86 nhà máy.
Trong các khu công nghiệp, khu chế xuất, doanh nghiệp trên cả nước được hưởng từ chương trình này.
Đây là chương trình phúc lợi do Công ty Cổ phần Hỗ trợ Dịch vụ Thanh toán Việt Phú đồng hành với tổ chức.
Công đoàn Việt Nam chăm lo kịp thời cho đời sống của người lao động khó khăn.
Ngoài việc giúp công nhân giảm thiểu áp lực về tài chính trong thời gian giãn cách xã hội do dịch COVID-19.
Chương trình cũng tặng 1.200 nhu yếu phẩm cho người lao động khó khăn.
Qua 9 năm hình thành và phát triển, chương trình phúc lợi đã triển khai chương trình phúc lợi cho đoàn viên.
Đến 1,7 triệu người lao động tại 300 nhà máy, xí nghiệp.
Sản phẩm chương trình mang phúc lợi đến cho người lao động gồm các sản phẩm điện tử.
Điện máy thiết yếu để phục vụ nhu cầu sinh hoạt của các gia đình công nhân.
Chương trình còn phối hợp với các ngân hàng, cơ quan tài chính, bảo hiểm để cung cấp dịch vụ ứng tiền lương linh hoạt.
Nhằm giúp người lao động giải quyết các khoản chi phí phát sinh hàng tháng.
Giảm thiểu rủi ro người lao động phải đối mặt với các tổ chức tín dụng đen.
Từ ngày 25 tháng 10, giáo dục phổ thông cấp tiểu học, trung học cơ sở và trung học phổ thông ở Cà Mau.
Tổ chức dạy và học trực tiếp đối với những trường thuộc cấp độ 1 theo quy định của Sở Y tế.
Sở Giáo dục và Đào tạo tỉnh Cà Mau thông tin về kế hoạch tổ chức dạy và học trong tình hình mới.
Không phải trường nào thuộc cấp độ 1 cũng cho học sinh đi học trở lại mà phải lựa chọn những trường thuộc khu vực thực sự an toàn.
Riêng các trường trên địa bàn thuộc thành phố Cà Mau không tổ chức dạy và học trực tiếp cho đến khi có thông báo mới.
Riêng tất cả các trường học còn lại sẽ tổ chức dạy và học trực tuyến chương trình chính khóa.
Quy định đối với cấp trung học cơ sở và trung học phổ thông, không áp dụng đối với cấp tiểu học.
Cấp mầm non tiếp tục nghỉ cho đến khi có thông báo mới.
Bên cạnh đó, Sở Giáo dục và Đào tạo cũng chỉ đạo các trường kịp hoàn thành tổng vệ sinh khử khuẩn.
Sắp xếp lại phòng học. Trên từng địa bàn, những trường dọn dẹp xong, đảm bảo đủ điều kiện là khẩn trương tổ chức dạy và học.
Không cầu toàn đợi đến khi hoàn thành trên phạm vi cả huyện, thành phố.
Đồng thời, đội ngũ giáo viên, nhân viên và học sinh an toàn về sức khỏe, không có các triệu chứng như sốt, ho, mệt mỏi.
Đau họng, mất vị giác và khứu giác, khó thở, đảm bảo giãn cách trong trường theo quy định của sở. Bản tin toàn cảnh Covid chiều 23 tháng 10 xin được kết thúc tại đây.
Cảm ơn quý vị đã quan tâm theo dõi. Kính chào.